Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết vào ngày 28 tháng 4, toàn quốc đã xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 20 người, bị thương 68 người, đều là tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 14.515 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ra quyết định xử phạt 31,8 tỷ đồng, tước 2.933 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 158 ô tô, 5.407 mô tô và 125 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm về nồng độ cồn là 3.916 trường hợp, ma túy 15 trường hợp, vi phạm tốc độ 3.736 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng 165 trường hợp, quá khổ giới hạn 38 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 6 trường hợp.
Trên đường thủy nội địa xử lý 146 trường hợp, ra quyết định xử phạt 124 triệu đồng.
Trên đường sắt không phát hiện trường hợp vi phạm.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, một chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị một người vi phạm giao thông điều khiển phương tiện lao thẳng vào người khiến bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 15 h vào khoảng 13 h 50 phút ngày 28 tháng 4, tại km số 800 500 quốc lộ 1 đoạn đi qua thị trấn Phong Điền.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 75 h 175 060.
lưu thông theo hướng Bắc Nam vi phạm tốc độ.
Trung tá Hoàng Anh Công Minh ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì đối tượng Phạm Ngọc An sinh năm 2001 trú tại huyện Phú Vang điều khiển phương tiện.
Phía sau chở theo Trương Ngọc Thảo Nhi sinh năm 2009 đã lao xe thẳng vào đồng chí Minh khiến đồng chí Minh bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tá Hoàng Anh Công Minh đã được đồng đội nhanh chóng đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Long Thành.
Đang tạm giữ đối tượng có hành vi đốt xe máy vi phạm trên xe tải chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 51 đoạn thuộc xã Lộc An, huyện Long Thành.
Thông tin ban đầu vào lúc 21 h 10 phút tối ngày 28 tháng 4, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 51.
Khi đến đoạn xã Lộc An, huyện Long Thành, một người đàn ông điều khiển xe máy bị lập biên bản.
Vì vi phạm nồng độ cồn và bị tạm giữ phương tiện.
Ngay khi lực lượng cảnh sát giao thông vừa cẩu xe lên thùng xe tải chuyên dụng.
Thì người đàn ông này đã tự ý trèo lên thùng xe tải của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và bất ngờ châm lửa đốt xe máy.
Lúc này trên thùng xe chuyên dụng có 4 chiếc xe máy vi phạm nên bị cháy lan.
Tổ công tác đã không chế đối tượng đưa về trụ sở công an sau đó.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày gần 200 triệu đồng.
Lực lượng chức năng kiểm tra và bắt quả tang tại 10 điểm đang ghi số đề.
Tám đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Thị Kim Loan, 50 tuổi.
Trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, thu giữ 20 điện thoại di động, gần 100 triệu đồng.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu tháng 3 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Một xưởng pallet gỗ nằm trên quốc lộ 13 đoạn qua tỉnh Bình Dương bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu vực chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Đến gần 21 giờ tối ngày hôm qua, lực lượng chữa cháy công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang nỗ lực khống chế vụ cháy xảy ra tại một xưởng pallet gỗ ngoài trời.
Của một công ty tại phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Người dân phát hiện hỏa hoạn bên trong kho pallet gỗ và nhựa.
Sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ nhưng bất thành.
Do bên trong xưởng chứa rất nhiều pallet gỗ và nhựa nên ngọn lửa bùng phát nhanh.
Rồi bao trùm toàn bộ khu vực xưởng rộng khoảng vài trăm mét vuông.
Khu vực cháy ngay sát các cơ sở kinh doanh mặt tiền quốc lộ 13 khiến nhiều người dân hoảng sợ và di rời đồ đạc ra ngoài để phòng cháy lan. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Thanh Nghi, sinh năm 1985, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố.
khiến nhiều người dân hoảng sợ và di rời đồ đạc ra ngoài để phòng cháy lan
Cá nhân. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Tân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ đầu tư xây dựng Linh Yến Phi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Do nợ nần nảy sinh ý định trộm lại chiếc ô tô đã bán từ trước đó.
Nguyễn Tư Tuấn trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã rủ em trai là Nguyễn Tư Dũng, chú tại huyện Thanh Chương.
Cùng thực hiện vụ trộm rồi bỏ trốn.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang củng cố hồ sơ.
Để khởi tố hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, sau khi bán xe ô tô nhãn hiệu Toyota Vios.
Nguyễn Tư Tuấn đã giữ lại một bộ chìa khóa.
Do nợ nần nên nảy sinh ý định trộm lại chiếc xe ô tô để bán trả nợ.
Tuấn bàn bạc với em trai là Dũng lợi dụng sơ hở của bị hại.
Điều khiển xe ô tô đi cất giấu.
Sau đó Nguyễn Tư Dũng đã bỏ trốn vào miền Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Tư Dũng.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp đó, công an thành phố Vinh cũng đã bắt giữ Nguyễn Tư Tuấn tại nhà riêng.
Công an tp Vinh đã tiến hành thu hồi chiếc ô tô nói trên.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Vào ngày hôm qua 28 tháng 4, Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với.
Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Cà Mau.
Tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện năm 2024 với chủ đề.
Máu cứu người, nụ cười hạnh phúc.
Với chủ đề "Máu cứu người, nụ cười hạnh phúc vì một xã hội khỏe mạnh và nhân văn".
Vì sức khỏe cộng đồng và sức khỏe chính mình.
Thì đã có hơn 400 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an trong tỉnh.
Và cán bộ công nhân viên các sở ban ngành, người dân sinh sống trên địa bàn tỉnh.
Tham gia hiến máu tình nguyện.
Sau một buổi làm việc thì đã có 402 đơn vị máu được hiến tặng, vượt chỉ tiêu đề ra. Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2024, đoàn công tác của Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức các hoạt động về nguồn.